Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Kỳ nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua được cho là tiếp đà mùa cao điểm khách quốc tế đến Việt Nam.
Trước đó, tháng 1 năm nay ghi nhận lượng khách quốc tế cao kỷ lục 1,5 triệu lượt.
Cao nhất kể từ khi Việt Nam mở cửa trở lại du lịch.
Con số này cũng tương đương với lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 1 năm 2019.
Thời điểm trước khi xảy ra dịch COVID-19.
Dịp Xuân Giáp Thìn, thủ đô đón 103.000 lượt khách quốc tế, tăng 2,2 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Khách mùa này đến Hà Nội chủ yếu từ châu Âu.
Khách quốc tế đồng loạt tăng ở nhiều trung tâm du lịch lớn.
Có nơi gấp 2 đến 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái như Đà Nẵng, Ninh Bình, Quảng Nam, Quảng Ninh.
Thành phố Hồ Chí Minh, riêng tới Phú Quốc tăng gấp 5 lần.
Từ đầu năm đến nay, hàng chục tàu biển.
Chở khoảng 6.500 khách du lịch đa quốc tịch cập bến đến cảng biển trên khắp đất nước.
Để trải nghiệm hành trình xuyên Việt.
Rút ngắn thời gian trả kết quả thị thực.
Đặc biệt là nới rộng thời gian lưu trú của khách quốc tế lên 45 ngày.
Tạo hiệu ứng tích cực đối với khách quốc tế.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa trong tháng đầu tiên của năm nay ước đạt 34 tỷ usd.
Tăng 42% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tháng 1 cũng là tháng có.
Kim ngạch xuất khẩu cao nhất kể từ tháng 9 năm 2022 đến nay.
Dù thị trường thế giới vẫn có nhiều biến động.
Nhưng tình hình xuất khẩu hàng hóa tới các thị trường lớn đều đang phục hồi.
Đặc biệt là hai nhóm hàng chế biến chế tạo và nông lâm sản.
Tín hiệu vui đến với dệt may.
Ngành hàng chủ lực của Việt Nam khi ngay từ đầu năm xuất khẩu đạt 3,5 tỷ usd.
Tăng 30% so với cùng kỳ năm trước, mức tăng cao trong nhiều năm.
Nhiều thị trường phục hồi tốt, hàng tồn kho giảm.
Và dồi dào đơn hàng mới cho mùa hè bởi các doanh nghiệp đều đã ký được đơn hàng dài hạn.
Đáng chú ý, nhóm nông lâm thủy sản xuất khẩu tăng tới gần 97% so với cùng kỳ.
Nhiều mặt hàng nông sản như gạo, trái cây đã ký được các hợp đồng lớn vào nhiều thị trường quan trọng.
Ngành hàng bứt phá ngay từ đầu năm là tín hiệu lạc quan cho mục tiêu xuất khẩu của năm nay.
Trong năm 2024, tăng trưởng kinh tế thế giới được dự báo giảm nhẹ.
Do vẫn tiếp tục tiềm ẩn những rủi ro, thách thức.
Điều này cũng tác động không nhỏ đến tốc độ phát triển kinh tế trong nước nói chung và tại Khánh Hòa nói riêng.
Song Khánh Hòa vẫn có cơ sở để kỳ vọng sẽ duy trì đà phục hồi và tăng trưởng kinh tế trong thời gian tới.
Năm 2024, tỉnh Khánh Hòa chọn chủ đề của năm là quản trị và điều hành.
Quyết tâm tạo chuyển biến thực chất trong nhận thức, hành động về một chính quyền phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Điều này được thể hiện.
Rõ nét bằng hàng loạt các hoạt động của tỉnh trong cả năm 2023.
Trong đó, Khánh Hòa đã tập trung hoàn thành các quy hoạch đô thị, quy hoạch phân khu, quy hoạch vùng huyện.
Để làm cơ sở triển khai các dự án đầu tư và tạo điều kiện thuận lợi thu hút các nhà đầu tư chiến lược tiềm năng vào địa phương.
Hạ tầng giao thông ngày càng hoàn thiện với các tuyến đường bộ cao tốc đi qua địa phận Khánh Hòa đang được đẩy nhanh tiến độ.
Bên cạnh đó, các nghị quyết của Trung ương tạo ra nhiều đột phá trong thu hút nguồn lực đầu tư, phát huy mạnh mẽ tiềm năng, lợi thế của tỉnh.
Tạo động lực thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển toàn diện bền vững.
Nhiều nhà đầu tư, cộng đồng doanh nghiệp đang kỳ vọng vào một năm bứt phá mạnh mẽ trong lĩnh vực kinh tế, đầu tư.
Tỉnh Khánh Hòa chúng ta, cái nỗ lực lớn nhất của tỉnh ấy, trong nhiều việc đó là thay đổi về cơ chế để mà thu hút các nhà đầu tư.
nhiều nhà đầu tư cộng đồng doanh nghiệp đang kỳ vọng vào một năm bước phá mạnh mẽ trong lĩnh vực kinh tế đầu tư phát huy mạnh mẽ trong nhiều việc đó là thay đổi về cơ chế để mà thu hút các nhà đầu tư

tỉnh khánh hòa chúng ta cái nỗ lực lớn nhất của tỉnh trong nhiều việc đó là thay đổi về cơ chế để mà thu hút các nhà đầu tư
Để phát triển bền vững hai ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh là dịch vụ du lịch và công nghiệp xây dựng.
Trước mắt, Ủy ban Nhân dân tỉnh yêu cầu các địa phương, sở, ngành tiếp tục phối hợp các bộ ngành trung ương.
Đẩy nhanh tiến độ phê duyệt một số quy hoạch, hoàn thành phê duyệt kế hoạch sử dụng cấp đất tỉnh giai đoạn hai nghìn.
Khẩn trương triển khai có hiệu quả công tác xúc tiến đầu tư, thu hút có hiệu quả các dự án đầu tư trọng điểm.
Theo nghị quyết 09 của Bộ Chính trị và nghị quyết 5 năm của Quốc hội. Nữa là tập trung các cái nguồn lực cho cái hoạt động là đầu tư sau khi mà cái quy hoạch được phê duyệt, được cấp có thẩm quyền phê duyệt thì bao gồm là đầu tư cơ sở hạ tầng, vân vân, huy động tất cả các nguồn lực, trong đó là cũng kêu gọi các cái nhà đầu tư về để thực hiện quy.

Có những cái chính sách linh hoạt, ví dụ như là có những chính sách để mà ổn định phát triển về các mặt hàng xuất khẩu nông sản. Thứ hai.
Kích cầu du lịch nội địa cũng giống như là thu hút du lịch của khách nước ngoài.
Có thể là năm 2024 nguồn thu ngân sách chúng ta có thể đạt được theo cái chỉ tiêu và kế hoạch đặt ra. Năm 2024.
Ủy ban nhân dân tỉnh đặt mục tiêu tiếp tục giữ vững tăng trưởng kinh tế trên cơ sở đẩy mạnh.
Tạo chuyển biến tích cực hơn trong việc cơ cấu lại ngành kinh tế theo hướng nâng cao năng suất.
Chất lượng tăng trưởng, hiệu.